Trước thực trạng bất cập giao thông tại tuyến cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng bên cạnh việc các ngành chức năng cần có giải pháp khắc phục.
Thì cần triển khai sớm giai đoạn 2 cao tốc này thì mới mong có thể phục vụ được lượng xe tăng nhanh như hiện nay.
Và cần sớm xây dựng cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu và đưa cao tốc Bến Lức Long Thành vào khai thác.
Để xử lý dứt điểm ủng tắc ở khu vực này.
Trong năm nay, thành phố Hồ Chí Minh phải giảm 65%
Khối lượng túi ni lông khó phân hủy được sử dụng tại các siêu thị.
Đó là một trong những đề xuất, giải pháp và kiến nghị được đưa ra tại hội thảo.
Đánh giá quá trình đô thị hóa ở Việt Nam giai đoạn 2011-2020 và mục tiêu.
Nhiệm vụ giai đoạn 2021-2030, kế hoạch 5 năm 2021-2025 diễn ra vào chiều qua ngày 16 tháng 6.
Một trong những vấn đề được đặt ra là quá trình đô thị hóa diễn ra quá nhanh.
Tại tp hcm khiến việc quản lý chất thải tại thành phố không theo kịp.
Hiện bình quân mỗi ngày tp hcm thu gom và xử lý khoảng 9.100 tấn rác sinh hoạt.
Tại hội thảo, Thạc sĩ Trịnh Thị Minh Châu, Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm đề nghị.
Thành phố trong năm nay phải đạt chỉ tiêu giảm 65% khối lượng túi ni lông khó phân hủy.
Được sử dụng tại các siêu thị, trung tâm thương mại, giảm 50% lượng túi ni lông khó phân hủy.
Dùng tại chợ dân sinh so với năm hai nghìn mười.
Ngoài ra, hội thảo cũng đưa ra nhiều chỉ tiêu phát triển đến năm 2025 của tp hcm.
Phải tăng quỹ đất xây dựng hạ tầng giao thông tại các khu đô thị mới.
Bao gồm giao thông động và giao thông tỉnh.
Đến năm 2020, giao thông đô thị thành phố cần đạt bình quân 12.
Đến năm 2025 dự kiến đạt 16 20%, tương ứng diện tích đất giao thông bình quân.
Đầu người 12,8 m hai vào năm 2020 và 17,5 m hai vào năm hai nghìn hai mươi.
Diễn ra trong các ngày thứ Bảy và Chủ nhật tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đổi rác điện tử hoặc đổi sách cũ lấy cây xanh.
Là một hoạt động thú vị thu hút sự quan tâm của nhiều bạn trẻ.
Đây là những cây xương rồng đá được trồng trong các chậu.
Được làm từ bã mía, có thể tự phân hủy sau hơn một tháng.
Để có được chậu xương rồng này, mỗi người chỉ cần thu gom những rác điện tử có trong nhà.
Như pin, dây sạc điện thoại, máy tính hư là có thể quy đổi tương đương.
Bữa nay mình có mang cái điện thoại hư với cục pin.
Với mấy cục pin như là cục sạc hư đi lên đổi.
Mình đổi cái này để tái chế lại.
Thì vừa bảo vệ môi trường mà trồng cây xanh thì cũng rất tốt cho môi trường.
Hôm nay mình mang theo tới hội sách pin và các đồ điện tử cũ.
Thì mình vừa có thể tái sử dụng được các đồ điện tử của mình.
Rồi lại nhận được một góc ghế rất là xinh xắn.
Với lại mình rất là quan tâm đến các hoạt động của Việt Nam tái chế.
Nên là mình tham gia hoạt động này.
Hoạt động đổi rác điện tử lấy cây xanh sẽ diễn ra trong ngày thứ bảy.
Và hoạt động đổi sách cũ lấy cây xanh sẽ diễn ra vào ngày Chủ nhật các tuần.
Cho đến hết tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Đây là chương trình do Việt Nam tái chế phối hợp Thái Lan Books.
Và đường sách tp hcm thực hiện.
Khi mà chương trình kết thúc thì nếu như họ có chương trình.
Họ vẫn có thể đem đến những điểm thu hồi để gửi.
Còn ở hôm nay ở đây chương trình này thì nếu như mà ai mang tới một thiết bị lớn.
10 thiết bị nhỏ hoặc là 20 viên pin.
Thì tụi em sẽ tặng họ một cái cây sen đá để làm kỷ niệm.
Rác thải điện tử này được tính là rác thải nguy hại.
Cho nên là mình thúc đẩy mọi người để thu gom.
Những cái đó lại để giảm thiểu gây ô nhiễm cho môi trường.
Bên tụi em sẽ gửi qua nhà máy, sẽ có nhà máy để xử lý các cái rác thải điện tử này.
Nhà máy đó là chuyên để xử lý riêng rác thải điện tử thôi.
Chứ không có xử lý chung.
Nếu như mà mọi người đem rác thải điện tử bỏ vào trong các cái thùng rác như bình thường.
Thì sẽ gom chung lại giữa rác thải điện tử và rác thải sinh hoạt.
Chỉ trong một ngày thu gom, thùng chứa này đã có hơn 1 thiết bị điện tử.
Và tính từ năm 2015 đến thời điểm hiện tại.
Chương trình đã thu hồi được khoảng 36 tấn rác thải điện tử.
Con số này cho thấy ý thức và sự quan tâm của người dân.
Đối với việc bảo vệ môi trường đã được thay đổi rõ rệt theo hướng tích cực.
Quý vị thân mến, Springtime Xuân Thì Ba nằm trong chuỗi hoạt động triển lãm định kỳ.
Hai năm một lần do Spring Gallery tổ chức vừa diễn ra tại Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm.
Cuộc triển lãm năm nay giới thiệu 70 tác phẩm.
Của ba họa sĩ Diệu Hà, Thanh Lê và Quỳnh Paris.
Với các chất liệu sơn dầu, màu nước và tổng hợp.
Mỗi họa sĩ là một câu chuyện riêng được sắp đặt trong không gian chủ đề của mình.
Họa sĩ Diệu Hà vốn nổi tiếng với dòng tranh vẽ hoa mẫu đơn.
Sẽ đưa người xem vào một khu vườn cổ tích đầy thơ mộng.
Tranh của họa sĩ Thanh Lê là những ký ức ngọt ngào về những mùa miên viễn.
Xa xưa với con đò, trái bếp, những dòng sông bát ngát phù sa.
Và nhà thiết kế thời trang Quỳnh Paris với bộ tranh Nhìn về tương lai.
Lấy cảm hứng từ hoa sen và những triết lý mỹ học phương Đông.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên họa sĩ, nhà thiết kế thời trang nổi tiếng Quỳnh Paris.
Giới thiệu đến công chúng các tác phẩm hội họa của chị.
Triển lãm sẽ mở cửa từ 9 giờ tới 17 giờ hàng ngày.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật tp hcm kéo dài tới hết ngày 25 tháng 6.
Bản tin sáng phương Nam sẽ được tạm dừng tại đây.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Vâng ạ, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí và những đồng nghiệp của chúng tôi với những thông tin vừa rồi ạ.
Và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị, trên thế giới có hơn 2 tỷ người chơi game.
Trong đó thì có nhiều trường hợp.
Người chơi game, cày game thâu đêm suốt sáng, mỗi ngày thì 20 giờ liên tục.
Họ gặp phải rất nhiều về vấn đề sức khỏe như thiếu ăn, thiếu ngủ và giảm các hoạt động thể chất.
Vâng ạ, có thể gọi chung đó là những biểu hiện của những người nghiện game.
Theo báo cáo gần đây của tổ chức WHO công nhận nghiện game là một dạng rối loạn tâm thần.
Vì sao lại như vậy? Có sự tương đồng nào giữa nghiện game và bệnh rối loạn tâm thần?
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Bệnh nhân này mới 19 tuổi.
Đang điều trị tại phòng khám chuyên khoa tâm thần vì nghiện game.
Lúc đầu chỉ định chơi cho vui, nhưng sau dần bị hấp dẫn vào những trò chơi.
Có những ngày, bệnh nhân này dành hơn chục tiếng để chơi game. Dạ, cháu biết đến game từ lúc bạn bè cháu rủ đi, cháu thấy tâm trạng được vui vẻ hơn. Dạ, mặt lợi là mình sẽ có được những.
Bạn bè không phải trực tiếp nói trực tiếp chuyện trực tiếp như cháu với bác sĩ ạ.
Còn mặt lợi hại của nó là nó sẽ làm ta bị căng thẳng, stress.
Lúc đầu thì bạn ấy cũng chỉ chơi game mang chất là chơi cho nó vui vui thôi.
Nhưng mà cứ càng ngày càng chơi nhiều vào thì một ngày cậu cứ chơi nhiều quá.
Mà có thể có một ngày cậu ấy chơi đến hàng chục tiếng một ngày.
Và bây giờ dẫn đến cái tình trạng nghiện game.
Thì gia đình thấy bạn ấy chơi game nhiều quá và có biểu hiện những cái rối loạn về.
Tâm lý tâm thần, cho nên là gia đình đưa đến cơ sở chuyên khoa y tế về tâm thần khám và điều trị.
Qua cái quá trình khám và điều trị thì bạn này có một cái triệu chứng của cái trầm cảm sau chơi game.
Khi mình chơi game nhiều như vậy thì các cái tế bào thần kinh bị cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh.
Và khi nó cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh như thế thì nó gây đến cái chứng trầm cảm sau chơi game.
Những đối tượng nghiện game đến từ nhiều lứa tuổi và nhiều tầng lớp khác nhau.
Từ học sinh, sinh viên cho đến người đi làm, ở nhà.
Những người nghiện game luôn có thể chơi hàng giờ liên tục không nghỉ bên cạnh máy tính hay điện thoại của mình.
Nhận thấy mức độ nguy hiểm của nghiện game, WHO vừa chính thức bổ sung chứng nghiện trò chơi điện tử.
Là một bệnh về rối loạn tâm thần trong danh sách cập nhật phân loại bệnh quốc tế ICD.
Những cái rối loạn tâm lý tâm thần và hành vi của thanh thiếu niên mà chơi game ấy, nó có rất đa dạng và rất phong phú.
Nhưng mà có thể chia ra làm ba cái nhóm triệu chứng chính.
Cái nhóm triệu chứng chính thứ nhất đó là cái trầm cảm sau chơi game.
Nhóm triệu chứng thứ hai là hoang tưởng ảo giác do chơi game.
Và cái triệu chứng thứ ba là rối loạn hành vi do chơi game.
Tổ chức Y tế Thế giới mới phát hiện ra là cái việc công nhận cái nghiện game là một cái rối loạn về tâm lý tâm thần.
Nó là một cái ý nghĩa cảnh báo và đưa cho các nhà khoa học về tâm lý tâm thần rằng đây là một cái rối loạn bệnh thực sự.
Những người nghiện game mà có những biểu hiện như thế thì phải được chăm sóc đặc biệt về y tế.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO, rối loạn chơi game hay nghiện game là một rối loạn tâm thần.
Đặc trưng bởi hành vi chơi dai dẳng, tái diễn, dù là trực tuyến hay ngoại tuyến.
Trong phân loại thống kê quốc tế về bệnh tật và các vấn đề sức khỏe liên quan ICD-11.
WHO đưa rối loạn chơi game vào nhóm các rối loạn.
Theo đó, ba dấu hiệu nhận biết một người nghiện game gồm.
Có biểu hiện mất kiểm soát trong việc chơi game, chơi quá nhiều lần trong ngày, mỗi lần chơi quá lâu.
Ưu tiên việc chơi game hơn các hoạt động khác, cản trở các sinh hoạt cá nhân khác.
Thường tiếp tục chơi game hay có chiều hướng gia tăng thời gian chơi game, bất kể các tác dụng xấu của nó.
Người ta có thể quan sát các triệu chứng kể trên để xác định mức độ nghiện game của một người có trầm trọng hay không.
Quá trình phải được theo dõi ít nhất 12 tháng trước khi được chẩn đoán.
Tuy nhiên, thời lượng này có thể giảm xuống nếu phát hiện các dấu hiệu nghiêm trọng.
tổ chức y tế thế giới who dối loạn chơi game hay nghiện game là một dối loạn tâm thần đặc trưng
Vấp phải sự phản đối từ các nhà làm game và cộng đồng game thủ.
Nhưng việc công nhận nghiện game là một dạng bệnh rối loạn tâm thần có ý nghĩa cảnh báo mức độ nguy hiểm của căn bệnh này.
Việc WHO nhận định phân loại rối loạn chơi game như một triệu chứng nghiện độc lập.
Với mong muốn hỗ trợ chính phủ, gia đình cũng như nhân viên chăm sóc sức khỏe.
Thận trọng hơn và biết cách nhận diện các nguy cơ.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2022, quy định này mới bắt đầu có hiệu lực để áp dụng vào nhiều quy chuẩn y tế.
Để kết hợp thống.
Thêm các lộ trình điều trị, phòng chữa bệnh cho các bệnh nhân gặp tình trạng này.
Nghiện game thì đang có dấu hiệu ngày càng trẻ hóa.
Và điều này thì phần lớn là do sự lơ là quản lý của chính những người bố, người mẹ.
Vâng, vậy làm thế nào để người nghiện game có thể cai nghiện thành công?
Quay về với cuộc sống thực? Chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi phần tư vấn.
Trong 10 năm từ năm 2000 đến năm 2000.
Tỷ lệ tăng trưởng Internet tại Việt Nam tăng 120 lần so với các nước trong khu vực.
Có 62% người sử dụng internet để chơi game trực tuyến.
Đặc biệt, độ tuổi trung bình của người Việt sử dụng mạng Internet trong khu vực khoảng 19 tuổi, chiếm 50%.
Ở những người nghiện game, người ta nhận thấy có sự sụt giảm đáng kể.
Nồng độ chất dẫn truyền thần kinh serotonin.
Sự sụt giảm nồng độ serotonin giống với chứng bệnh trầm cảm.
Vì vậy, người nghiện game có các triệu chứng điển hình của trầm cảm và lo âu.
Hệ quả đầu tiên chúng ta thấy là những cái người.
Nào mà nghiện game thì bắt đầu là trở nên là lờ đi tất cả những mối quan hệ trong đời sống thực.
Thậm chí có người người ta còn nói rằng là anh là 21 tuổi.
Nhưng mà anh là một game thủ, anh nghiện game thì thực ra là cái mức độ trưởng thành của anh.
Trong cái ứng xử đối với cả cuộc sống hàng ngày chỉ tương đương với 12, 13 tuổi thôi.
Rồi là cái cách thức nhìn nhận và phân tích các cái vấn đề trong các cái mối quan hệ.
Nó cũng bị ảnh hưởng và nó ảnh hưởng bởi cái tính chất bạo lực.
Hoặc là thậm chí là cái ngôn ngữ mà dùng trên game.
Giống như là một cái cá nhân đấy nó không thích nghi được với cả cái cuộc sống thực.
Nghiện game không khác gì so với nghiện ma túy và nghiện rượu.
Não người nghiện game bị kích thích tương tự khi sử dụng ma túy.
Và nhu cầu điều trị chứng nghiện game đang tăng cao ở khắp nơi.
Phải ngắt cái khoảng thời gian chơi game đối với cả những người bị nghiện game.
Và phải giúp họ có những cái kỹ năng để ứng phó với cả các cái triệu chứng cai.
Và cần phải tạo ra được một số những hoạt động thay thế.
Và thường những hoạt động thay thế đấy là những cái hoạt động mà trước đây họ cảm thấy rất là thích thú.
Họ đã từng thành thạo, họ đã đạt được thành công ở những cái hoạt động đấy.
Xây dựng lại những cái hoạt động sở thích hoặc là hứng thú cho họ.
Các phương pháp điều trị cai nghiện game.
Dừng việc chơi điện tử.
Tăng cường các hoạt động thể lực và hoạt động văn hóa như đi bộ.
Đạp xe, chơi cầu lông, đá bóng và bơi lội.
Tham gia các liệu pháp tâm lý nhận thức hành vi.
Khi thấy con mình có các dấu hiệu của nghiện game thì nên đưa đi khám ở các bác sĩ tâm thần. Mời quý vị và các bạn cùng đến với một số thông tin dự báo thời tiết. Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Trung ương ngày hôm nay 17 tháng 6 tiếp tục đưa ra cảnh báo nắng nóng cho khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ. Cụ thể là do ảnh hưởng của áp thấp nóng.